Trường quay ngày hôm nay của chúng tôi là ông Nguyễn Thế Trung, Tổng Giám đốc Tập đoàn Công nghệ DTT.
Xin chào Minh Ngân và kính chào quý vị khán giả.
Vâng, trước hết thì xin được mời ông cùng quý vị khán giả theo dõi phóng sự sau đây của chúng tôi.
Để hiểu rõ hơn về mô hình thành phố thông minh được thực hiện tại Hàn Quốc.
Tại Hàn Quốc, dự án Thành phố Mọi Nơi, gọi tắt là UCity, đã được triển khai tại 50 trên 163 thành phố.
Đi đầu là thủ đô Seoul.
UCity được xây dựng dựa trên sự kết hợp của cơ sở hạ tầng và công nghệ thông tin.
Để cung cấp các dịch vụ phổ biến như giao thông vận tải, môi trường và phúc lợi xã hội.
Ở bất cứ thời gian và địa điểm nào cho người dân.
Thành công lớn nhất không thể không nói tới khi xây dựng thành phố thông minh ở Hàn Quốc.
Là hệ thống mạng lưới giao thông thông minh quốc gia.
Nổi bật nhất là hệ thống vận hành và thông tin giao thông Seoul, Topit.
Khi truy cập website Topit, người dùng có thể kiểm tra tình trạng giao thông hiện tại.
Vị trí tắc đường, vị trí các bãi đỗ xe gần đó.
Các ứng dụng Subway, Navigation và Seoul Bus trên điện thoại di động.
Cho phép người dùng phương tiện công cộng tìm kiếm thông tin vị trí các ga tàu điện.
Hoặc trạm xe buýt gần nhất, ước tính thời gian tàu xe đến, thời gian di chuyển dự kiến.
Đặc biệt, Hàn Quốc rất coi trọng vai trò của người dân trong việc xây dựng thành phố thông minh.
Vì vậy, bắt đầu từ năm 2010, chính phủ Hàn Quốc đã cho triển khai một số ứng dụng.
Trên nền tảng công nghệ thông tin, giúp người dân có thể trực tiếp gửi các ý kiến đóng góp.
Hay phản hồi của mình tới chính phủ.
Còn tại Việt Nam cũng đã quan tâm vào việc xây dựng và phê duyệt các đề án.
Quy hoạch phát triển đô thị thông minh.
Trong quá trình đó, các công ty viễn thông, doanh nghiệp về công nghệ thông tin.
Đóng vai trò khá tích cực và quan trọng để giới thiệu các giải pháp xây dựng đô thị thông minh cho chính quyền.
Đối với đô thị thông minh thì hiện nay là VNPT đang phối hợp với cả.
Và hợp tác với cả các đối tác như là Microsoft hoặc là NTT Data hoặc là Fujitsu của Nhật Bản.
Toàn những đối tác hàng đầu trong các lĩnh vực liên quan đến Smart City.
Ngoài ra thì cũng hợp tác với một số các đối tác ở bên Hàn Quốc.
Các anh chị biết là các thành phố Seoul hoặc là những thành phố Singapore.
Là một trong những cái nước mà đã đi đầu tiên phong trong các lĩnh vực về Smart City.
FPT trong những năm vừa qua đã tham dự vào các đề án nền tảng.
Để xây dựng thành phố thông minh, đặc biệt chúng tôi tập trung vào giao thông thông minh, y tế thông minh.
Đang triển khai và có một cái hiệu quả, một cái sự chấp nhận của cả chính quyền cũng như người dân rất tốt.
Thì chúng tôi đang triển khai ở một số các cái thành phố.
Đầu tiên là Phú Quốc, như các anh chị cũng nghe thông tin.
Và vừa rồi là triển khai đề án ở Hồ Chí Minh.
Và đặc biệt là Hồ Chí Minh là một trong những thành phố mà hết sức là nóng.
Đặc biệt là các vấn đề về giao thông, về ngập lụt.
Rồi các vấn đề liên quan đến người dân.
Và các cái giải pháp của VNPT tập trung là xoay quanh các cái nội dung trọng tâm và tập trung cho người dân là chính.
Thời gian qua, ước tính có gần 20 tỉnh thành phố đã tổ chức hội thảo và ký thỏa thuận hợp tác.
Với các doanh nghiệp viễn thông, công nghệ thông tin trong và ngoài nước.
Để xây dựng các dự án thí điểm về phát triển đô thị thông minh.
Điều này cũng cho thấy nỗ lực của các thành phố, các doanh nghiệp.
Trong việc đẩy mạnh phát triển các thành phố thông minh, đô thị thông minh tại Việt Nam.
Vâng, thưa ông, qua phóng sự vừa rồi chúng ta cũng có thể nhận thấy Hàn Quốc.
Là một trong số những cái quốc gia đã rất là thành công trong việc xây dựng.
Ứng dụng công nghệ để xây dựng các cái thành phố thông minh.
Vậy thì ông có thể chia sẻ thêm với chúng tôi đánh giá nhận định của ông.
Về những cái mô hình được áp dụng tại các thành phố của Hàn Quốc.
Chúng tôi thì có tham dự rà soát một số các cái dự án thành phố thông minh.
Trong giai đoạn 5 năm vừa qua.
và trong cái nghiên cứu của chúng tôi thì chúng tôi phải khảo sát rất nhiều
mô hình thành phố thông minh trên thế giới
Rõ ràng là Hàn Quốc là một cái quốc gia đã có những cái chủ trương đi đầu trong lĩnh vực này.
Nhưng cũng phải nói là những cái ý định ban đầu của họ cách đây 8 năm, 9 năm.
Thì đã không được thành công cho lắm.
Và trên những cái cơ sở không thành công như vậy thì họ mới tạo ra được.
Những mô hình thành công như của Seoul mà chúng ta vừa xem ở trong phóng sự vừa qua.
Và tôi muốn nói đến điều đó để nói rằng là.
Nếu ta nhắc đến Hàn Quốc thì ta cũng phải nhắc đến những cái gì thành công.
Chứ không phải là mọi thứ của Hàn Quốc hay là mọi thứ của một nước nào đấy là sẽ phù hợp.
Và hơn nữa thì cái mô hình thành phố thông minh thì nó không có một cái tiêu chuẩn có sẵn.
Mà chúng ta mang về và nói rằng nó sẽ phù hợp với Hà Nội.
Hay là thành phố Hồ Chí Minh, hay Đà Nẵng, hay là Bắc Ninh, hay là Hải Phòng.
Mà với mỗi một cái nơi nơi chốn của chúng ta, mỗi một cái thành phố chúng ta.
Chúng ta phải có nhu cầu của chúng ta.
Và chúng ta sẽ có cái tình trạng, cái hiện trạng của chúng ta sẽ phải áp dụng phù hợp với cái mô hình.
Chúng ta tôi nói ví dụ như là những cái giải pháp về thành phố thông minh trong giao thông của Hàn Quốc.
Tôi nghĩ rằng là có thể dễ dàng ứng dụng phần nào cho Đà Nẵng và mang lại những hiệu quả.
Thế nhưng nếu mà chúng ta ứng dụng cái việc này cho Hà Nội thì có thể cái hiệu quả nó sẽ thấp hơn nhiều.
Bởi vì ngay cả chúng ta nhìn thấy rằng xe buýt của Hà Nội rất là chậm.
Để chúng ta biết thêm được một ít thông tin về xe buýt thì nó cũng tốt.
Nhưng nó không có nghĩa là chúng ta sẽ cảm thấy là cái giao thông chúng ta đã thông minh hơn rất nhiều.
Trong khi Hà Nội có thể chúng ta cần nhiều.
Những cái giải pháp về quy hoạch, chúng ta cần nhiều giải pháp về phân luồng.
Và những cái điều đó thì có thể là chúng ta chưa học được ở Hàn Quốc qua mô hình vừa rồi.
Được biết là hiện tại thì tập đoàn công nghệ DTT cũng đang tham gia vào hỗ trợ phối hợp cùng với các cái tỉnh thành của Việt Nam.
Để xây dựng và ứng dụng công nghệ để phát triển những cái thành phố đô thị thông minh.
Ông có thể chia sẻ thêm với chúng tôi về những cái kinh nghiệm, những cái bài học mà doanh nghiệp của mình.
Cũng như là các cái tỉnh thành của Việt Nam đang chọn lọc để ứng dụng cho thành phố.
Cũng như là đô thị của mình ạ.
Chúng tôi bắt đầu làm về thành phố thông minh hay đô thị thông minh từ những năm 2000.
Và chúng tôi được tiếp cận với cả mô hình của thành phố Đà Nẵng.
Khi chúng tôi triển khai toàn bộ hệ thống chính quyền điện tử.
Thì chúng tôi cũng cùng với cả thành phố Đà Nẵng để đi vào cái chương trình về thành phố thông minh.
Và được cùng hiểu biết về cái chương trình mà IBM đã tài trợ thành phố Đà Nẵng để làm một số việc.
Thì trong đó chúng tôi có một quan điểm khác với những cái quan điểm của IBM đã tư vấn cho thành phố Đà Nẵng.
Đấy là chúng tôi nghĩ rằng là.
Ngoài chuyện sử dụng các cái cảm biến để lấy thông tin của nguồn nước hay là giao thông.
Cái điều đấy cũng là rất là quan trọng.
Thì có một cái cảm biến rất là quan trọng khác là cảm biến của người dân.
Tức là chính những cái phản hồi của người dân đưa lại cho chính phủ.
Chúng tôi nghĩ rằng đấy là cái nguồn thông tin có lẽ là quan trọng bậc nhất.
Để mà có thể giúp chính quyền của một đô thị hiểu hơn về mình và đưa ra những quyết định thông minh hơn.
Cho nên chúng tôi đã bắt đầu triển khai những hệ thống như vậy tại Đà Nẵng.
Rồi sau này mở rộng ra các thành phố khác như là Bắc Ninh.
Và gần đây là với Văn phòng Chính phủ, là thực ra đấy là một cái bước mà chúng tôi nghĩ là.
Đang thông minh hóa cái hệ thống chính quyền điện tử của chúng ta hướng đến thành phố thông minh.
Trên những cái kinh nghiệm khác khi chúng tôi làm việc với cả cái đề án thành phố thông minh của thành phố Hồ Chí Minh.
Thì chúng tôi thấy rằng là ngoài chọn lọc những cái việc cụ thể như chúng ta vừa nói.
Thì còn có một cái điều rất quan trọng, tức là chúng ta cần phải xác định được.
Cái lộ trình trưởng thành của một thành phố và lúc nào và cái gì có thể thông minh hơn.
Chứ không thể chúng ta dàn hàng ngang và nghĩ rằng là.
Bằng cách đầu tư một cái lượng tài chính hay là thời gian hay công sức.
Mà chúng ta có thể cùng một lúc thông minh hơn về mặt y tế, về mặt giáo dục, về mặt giao thông, về tất cả mọi thứ.
Tôi nghĩ rằng là ngay chỉ cần để làm cho thành phố nó sạch hơn trong nhiều khuôn viên.
Ví dụ ta chỉ cần muốn làm sạch hơn trong nhà trường, sạch hơn trong bệnh viện.
Đường phố đã là một cái nỗ lực rất lớn rồi, mà cũng đã rất khó thực hiện.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn hay nói câu chuyện là phân loại rác.
Rất nhiều năm chúng ta không phân loại được rác.
Thế thì liệu chúng ta có thể làm một đồng loạt để thông minh hơn trong rất nhiều lĩnh vực hay không?
Thì chúng tôi nghĩ rằng là cái bài học mà chúng tôi có được trong 5 năm vừa qua.
Là không phải là chúng ta có sẵn một mô hình mà chúng ta áp dụng.
Mà chúng ta phải rất hiểu chúng ta đang ở đâu.
Và tìm ra được một cái lối đi thông minh, một cái lộ trình thông minh để triển khai thành phố thông minh.
Dù là lựa chọn mô hình nào hay ứng dụng công nghệ nào.
Thì cái việc mà phát triển thành phố thông minh cũng quay trở lại với việc là để làm thế nào.
Cuộc sống của người dân hay là cái nhu cầu của doanh nghiệp được đáp ứng một cách tốt hơn, đúng không ạ?
Trong cái mô hình của Hàn Quốc, chúng ta cũng nhận thấy là họ đưa người dân vào trong cái vị trí trung tâm.
Ông có thể chia sẻ thêm với chúng tôi về cái yếu tố này trong việc phát triển thành phố thông minh ạ?
Thì thực ra là chuyện Hàn Quốc mà lấy ý kiến của người dân ấy, thì chúng ta cũng đã làm.
Ở Đà Nẵng chúng ta đã làm việc này 2 năm rồi.
Và nếu bạn ở Đà Nẵng, bạn có thể cài lên một cái ứng dụng trên điện thoại di động.
Bạn ra ngoài đường bạn thấy một cái ổ gà hay là thấy một cái dây điện nó rơi xuống, bạn có thể chụp ảnh và gửi về cho thành phố Đà Nẵng.
Sẽ có một cái trung tâm giao dịch thông tin, họ sẽ xử lý cái đó, gửi về cái đơn vị chức năng và sẽ phản hồi bạn trong thời gian ngắn nhất.
Thì cái điều đó là chúng ta đã làm.
Nhưng mà chúng ta cần nhìn cái góc độ người dân làm trung tâm ở một cái chiều sâu hơn.
Tức là thành phố thông minh không phải là chúng ta có một cái hạ tầng thông minh.
Điều đó cũng rất là xa xôi.
Đừng nghĩ rằng là chúng ta.
Một ngày nào đấy có thể biến ngay tất cả những cái đường chúng ta đang đi này trở thành những cái đường rất là thông minh.
Mà chúng ta hãy nghĩ rằng là thành phố thông minh là nơi chúng ta cung cấp các dịch vụ thông minh.
Các dịch vụ thông minh này có nghĩa rằng là tiết kiệm thời gian cho người dân, tiết kiệm chi phí cho người dân và doanh nghiệp.
Và không chỉ là những cái giao dịch đối với nhà nước mà là giao dịch đối với tất cả các dịch vụ mà người ta sử dụng trong một không gian đô thị.
Ví dụ như là chúng ta nói đến giao thông, y tế, giáo dục, vân vân.
Thì tất cả dịch vụ đó có thể được nhà nước cung cấp một phần, có thể các đối tác cung cấp một phần, có thể các doanh nghiệp cung cấp một phần.
Và có thể là cộng đồng phải hợp tác với nhau.
Thì cái việc lấy người dân làm trung tâm phải được hiểu rằng là chúng ta nên thiết kế các hệ thống thành phố thông minh hướng theo các dịch vụ thông minh.
Chứ không phải chỉ là các cái hạ tầng và các hệ thống thông minh.
Vâng. Ở Việt Nam hiện nay thì chúng ta đang nhận được cái sự chuyển giao về công nghệ trong việc phát triển thành phố thông minh từ các quốc gia phát triển trên thế giới như là Hàn Quốc, như là Nhật Bản, như là Hà Lan.
Với những cái công nghệ, với những cái mô hình mà họ đã ứng dụng thành công rồi.
Ông đánh giá như thế nào về điều này và chúng ta cần phải lưu ý cái điểm gì ạ?
Tôi nghĩ rằng là trong bất cứ cái việc gì mà chính phủ đã từng đầu tư ấy, thì đều có một cái cách thức là bao giờ cũng tham khảo kinh nghiệm.
Và bao giờ cũng mong muốn là có được sự chuyển giao của các nước.
Nhưng mà tôi không biết trong lĩnh vực khác.
Lĩnh vực công nghệ thông tin thì tôi chưa nhìn thấy cái việc đấy thành công lắm ở trong bất cứ một cái dự án nào mà chúng ta làm, nếu mà chúng ta chỉ nhận một mô hình mà chúng ta triển khai.
Và cho nên là cái kinh nghiệm của chúng tôi rằng là tất cả những mô hình tham khảo đấy đều rất tốt.
Nhưng mà trong thành phố thông minh thì chúng ta cũng nên để ý rằng là đã có những mô hình phổ quát trên thế giới.
Không phải chỉ do một nước nào đưa ra mà những cái mô hình đó do những cái hệ thống ban hành tiêu chuẩn của thế giới.
Ví dụ như ITU, Hiệp hội Viễn thông Quốc tế.
Hay là của IEEE hay là của ISO.
Họ đều đã có những cái tiêu chuẩn về thành phố thông minh.
Và chúng ta nên đầu tiên là căn cứ vào những tiêu chuẩn này.
Bởi vì nó là những tiêu chuẩn khách quan và mang tính phổ quát.
Sau đó chúng ta có thể dựa trên cái vấn đề của thành phố, của đô thị chúng ta.
Thì đi tìm những thành phố đô thị tương tự.
Khi chúng ta đã hiểu bản chất là những cái tiêu chuẩn đã được phổ quát như vậy rồi.
Chúng ta có thể học những cái bài học cụ thể của các thành phố khác.
Hiện nay chúng tôi nghĩ rằng là cái chuyển giao kinh nghiệm, gọi là chuyển giao kinh nghiệm đấy nó chưa đủ sâu.
Mà chúng ta đang là chuyển giao công nghệ.
Có nghĩa là đâu đó các hãng bán các công nghệ thì mong muốn rằng là cho chúng ta xem một cái viễn cảnh ở Dubai hay là ở London hay là ở đâu đó.
Những cái nơi mà chúng ta không thể bằng cách là đưa hệ thống thông minh chúng ta có thể biến thành những cái thành phố như thế trong ngày một ngày hai được.
Nhưng mà họ đưa ra những hình ảnh đấy rất là đẹp.
Để chúng ta nghĩ rằng chúng ta nên mua công nghệ đó.
tôi nghĩ rằng là chúng ta
Chúng ta sẽ phải làm rất là căn cơ.
Chúng ta phải hiểu bản chất, hiểu tiêu chuẩn và tham khảo những cái bài học cụ thể.
Ví dụ những cái thành phố mà chúng ta nên tham khảo, không phải đâu xa như Jakarta.
Và tôi nghĩ là ngay cả Hà Nội đang có những cái cách làm thành phố thông minh rất là tốt.
Ví dụ như biến những bãi rác trở thành những vườn hoa.
Đấy chính là những cái giải pháp về thành phố thông minh mà chúng ta cần phải nhân rộng.
Chứ không phải lúc nào cũng là mua công nghệ về để triển khai.
Vâng, tựu chung lại thì ông có thể đưa ra những cái điểm cần lưu ý.
Đối với các cái đô thị, đối với các thành phố của Việt Nam.
Khi mà họ muốn hướng tới cái mục tiêu là phát triển thành phố thông minh ạ?
Trên những kinh nghiệm chúng tôi làm thực tế, chúng tôi nghĩ là như thế này.
Đầu tiên là phải làm tốt cái vấn đề dữ liệu.
Có được tích hợp được tất cả dữ liệu của chính phủ.
Sau đó tích hợp được với dữ liệu của các đối tác để cung cấp dịch vụ.
Ví dụ như đối tác cung cấp về nước, về điện, về dịch vụ giao thông, dịch vụ y tế.
Đấy thực ra cũng là một.
Đa phần là các công ty nhà nước.
Nhưng chúng ta còn chưa tích hợp được dữ liệu đấy lại với nhau.
Và khi có được cái dữ liệu đấy, bắt đầu chúng ta mới có thể nghĩ đến chuyện thông minh hơn.
Bởi vì xuất phát từ dữ liệu đó chúng ta mới nghĩ ra rằng chúng ta cần làm gì.
Và khi làm thì chúng ta hãy nghĩ rằng là một cái dự án thành phố thông minh phải được nhiều bên tham gia.
Không phải chỉ có vấn đề chính phủ.
Không phải chỉ có cái nhà cung cấp dịch vụ đó.
Mà còn có người dân và có doanh nghiệp tham dự vào đó.
Và chúng ta phải tạo ra những cộng đồng sáng tạo.
Thì chỉ khi nào các cộng đồng này coi rằng là những cái việc cần làm này là những việc họ thích làm, họ muốn làm.
Thì cái việc đó sẽ thành công.
Tôi nói ví dụ như là bây giờ nếu chúng ta yêu cầu rằng là tất cả các cái nhà dân đều phải có một con robot rất là thông minh gác cổng.
Thì chả ai ta sẽ mua con robot đấy cả.
Thế nhưng mà nếu mà là mỗi một khu phố chúng ta sẽ có trang bị cho cái đèn nó thật là sáng.
Để đảm bảo rằng là sẽ không có cái cảnh tối tăm hay là cái nguy cơ về an ninh.
Thì cái đó được lòng dân và thì sẵn sàng người dân bỏ tiền để làm việc đó.
Thế thì dựa trên dữ liệu chúng ta có, dựa trên cái cách hợp tác với cộng đồng.
Thì chúng ta sẽ ra được những cái sáng kiến.
Và để những cái sáng kiến đấy đi vào cuộc sống.
Thì chúng ta sẽ có sự đầu tư ở các bên.
Thì đấy là những mô hình thành phố thông minh chúng tôi nghĩ là căn cơ và bền vững.
Vâng, một lần nữa thì cảm ơn những chia sẻ của ông dành cho chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Và về phía người dân thì tôi tin chắc rằng mỗi một người họ cũng sẽ mong muốn được cộng tác cùng với cả các cái doanh nghiệp, cơ sở chính quyền.
Để làm thế nào mà cái khu vực nơi họ sinh sống hay.
Thành phố đô thị nơi họ sinh sống sẽ sớm trở thành những cái đô thị thực sự thông minh.
Chứ không chỉ là ứng dụng công nghệ và chưa thực sự hiệu quả, đúng không ạ?
Vâng, cảm ơn ông đã dành thời gian cho chương trình ngày hôm nay.
chương trình ngày hôm nay của chúng tôi cũng xin được khép lại tại đây